Một tháng từ ngày 1 tháng 7 năm 2019, lương tăng, công chức vẫn không đủ sống. Số nhận lương đông đảo nhất là nhóm công chức A1, A2 có hệ số từ 2,34 đến 4,4.
Nếu được tăng lương, nhóm này sẽ nhận thêm từ 200.000 đồng đến 400.000 đồng một tháng.
Với mức lương từ 3,49 triệu đồng đến gần 6 triệu đồng một tháng.
Thực tế, so với lương tối thiểu vùng, mức lương công chức không có sự chênh lệch đáng kể.
Thậm chí tương đương với mức tối thiểu của công nhân lao động.
Con số mới nhất được công bố vào tháng 4 năm 2019 do Trung tâm Phát triển và Hội nhập công bố.
Sau khi khảo sát công nhân ngành dệt may cho thấy, tổng thu nhập công nhân dệt may hiện trung bình đạt 6,49 triệu đồng một tháng.
Và đây là mức mới bắt đầu có tích lũy.
Thưa quý vị, một mùa thi nữa đang đến rất gần, nỗi lo lắng gian lận trong thi cử lại dấy lên trong dư luận.
Báo Tuổi Trẻ nêu vấn đề này qua bài viết "Làm gì để ngăn nạn nâng điểm, sửa điểm".
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thành, Phó vụ trưởng vụ Giáo dục Trung học.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chia sẻ, chung quanh thực trạng đánh giá đối với học sinh ở trường phổ thông còn chưa xác thực.
Việc nâng điểm, sửa điểm trên học bạ của học sinh nhằm làm đẹp hồ sơ vẫn xảy ra.
Vì ngoài một số môn học được đánh giá thường xuyên thì các môn học còn lại đều do các giáo viên tự ra đề.
Chấm bài, nhập số điểm cho học sinh lớp mình dạy.
Việc nới lỏng để cho điểm dễ dãi xảy ra chủ yếu đối với các đầu điểm do giáo viên tự đánh giá với học sinh của lớp mình dạy.
Các chuyên gia cho rằng Bộ Giáo dục và Đào tạo cần mạnh tay hơn nữa với những trường hợp nâng điểm, sửa điểm.
Cũng liên quan đến vấn đề này, trên báo Thanh Niên có bài viết Thi Trung học phổ thông quốc gia rủi ro kinh khủng.
Đã có nhiều đề xuất mới được đưa ra để áp dụng vào cách thức tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia trong tương lai.
Nhưng các chuyên gia và ý kiến từ cơ sở đề nghị dù đổi mới như thế nào cũng phải trả lời được câu hỏi.
Về việc có tăng được chất lượng và giảm tiêu cực.
Cũng như là chi phí cho kỳ thi này hay không.
Dù đã 7 lần cải tiến, các kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia vẫn chưa thay đổi được những căng thẳng.
Và lo âu cho nhiều tầng lớp trong xã hội và các cơ quan công quyền liên quan.
Với những áp lực lớn, chi phí công cao và những chi phí lớn của các gia đình có con em dự thi.
Chấn chỉnh cò thổi giá nhà ở xã hội là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Mặc dù vẫn đang trong giai đoạn hoàn thiện.
Tuy nhiên, nhiều dự án nhà ở xã hội trên địa bàn thành phố Hà Nội đã giao bán tràn lan trên các trang mạng.
Tại một số dự án, dù chủ đầu tư thông báo đã hết nhưng theo lời tư vấn của các cò môi giới.
Thì họ vẫn có đủ các căn với diện tích và tầng khác nhau.
Theo chia sẻ của một số người mua nhà ở xã hội cho biết, giá các cò đưa ra cao hơn mức giá trung bình được công khai.
Ít nhất là từ 2 triệu đồng, thậm chí là gần chục triệu đồng trên một mét vuông.
Người dân có nhu cầu mua nhà ở xã hội cần đến trực tiếp công ty.
Của chủ đầu tư để được hướng dẫn hồ sơ, không qua các sản giao dịch.
Còn trên báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết truy tận gốc để xử lý cát tặc.
Ngày 23 tháng 4, tại hội nghị thông qua đề án phòng chống khai thác cát trái phép trên vùng biển Cần Giờ.
Và vùng giáp danh giữa thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh, gọi tắt là đề án phòng chống cát tặc.
Do Ủy ban Nhân dân tp Hcm tổ chức đã ghi nhận nhiều giải pháp, cách làm quyết liệt.
Từ các cơ quan chức năng nhằm xử lý nạn cát tặc.
Thậm chí sẽ xử lý hình sự nếu số lượng cát vi phạm trên 1.000 mét khối, trị giá hơn 100 triệu đồng. Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.